Vào chiều ngày hôm nay 6 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch thuộc Tổng công ty Tín Nghĩa.
Đây là vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra liên quan đến sai phạm.
Trong quá trình thực hiện dự án khu dân cư Long Tân, Phú Thạnh tại xã Long Tân và Phú Thạnh, huyện Nhơn Trạch.
Do công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch làm chủ đầu tư.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định dự án với quy mô 500 hectare này có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi một số cá nhân liên quan đã lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Để điều tra mức độ sai phạm của các tổ chức và hành vi vi phạm của những cá nhân liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra xác minh sớm.
Xử lý theo quy định pháp luật đối với cá nhân tổ chức liên quan đến sai phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái vừa phát hiện bắt quả tang vụ mua bán trái phép.
Viên ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Và đây là vụ mua bán ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Yên Bái được phát hiện và bắt giữ.
Tại nhà nghỉ.
Tây Bắc Xanh thuộc thôn Nước Nóng, xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Hoàng A Hồng, chú tại xã Nà Pùng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ 90 túi ni lông bên trong có chứa 18 viên ma túy tổng hợp và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng A Hồng khai nhận mua số ma túy trên tại Lào mang về địa bàn tỉnh Yên Bái để tiêu thụ.
Qua công tác điều tra truy xét vào ngày hôm qua năm tháng 4, Công an thành phố Ninh Bình cho biết đã bắt giữ Nông Sĩ Vui, trú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào ngày 28 tháng 3, điều khiển xe ô tô đến thành phố Ninh Bình.
Đột nhập vào Sở Giáo dục và Đào tạo trộm cắp 25 triệu đồng và một mắt camera giám sát.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án, đối tượng khai còn gây ra vụ trộm cắp 10 triệu đồng tại Ủy ban Nhân dân phường Bắc Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Và vụ trộm cắp 350 triệu đồng, ba cây máy tính, năm mắt camera tại Ủy ban nhân dân huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Được biết Vui là đối tượng nghiện ma túy và có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Ăn thua bằng tiền tại ấp Thân Bình, xã Tân Long, huyện Mang Thít vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà, bốn cây cựa sắt, một cái cân và 10 xe mô tô.
Ngoài ra kiểm tra trên người các đối tượng thu giữ thêm 7 điện thoại di động và số tiền gần 42 triệu đồng.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật và đưa nhóm đối tượng trên về cơ quan công an để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng cũng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Yang Feng, quốc tịch Trung Quốc, Lê Thị Kim Anh.
Chú tại tỉnh Hải Dương và Lê Thị Thanh Lộc, chú tại tỉnh Hà Tĩnh về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Theo cáo trạng vào tháng 5 năm 2021, Công an Đà Nẵng kiểm tra hành chính một ngôi nhà trên đường Vũ Mộng Nguyên.
Thì phát hiện Jiang Feng và Wang Su quốc tịch Trung Quốc.
Động sai mục đích nhập cảnh.
Qua điều tra, Yang Feng nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam, đến lưu trú tại Đà Nẵng và thuê Kim Anh làm giám đốc.
Thuê Lộc làm phiên dịch tiếng Trung Quốc.
Vào đầu năm 2021, Yang Feng muốn bảo lãnh cho bạn là Wang Su sang Việt Nam để làm việc.
Nên đã nhờ Lộc và Kim Anh thành lập công ty ở Việt Nam trên danh nghĩa công ty để bảo lãnh giúp bạn mình.
Hội đồng xét xử cho biết vào đầu năm 2021 đã tuyên phạt bị cáo Yang Feng 9 tháng 20 ngày tù.
Lê Thị Kim Anh và Lê Thị Thanh Lộc 9 tháng tù và cho hưởng án treo.
Còn vào sáng ngày hôm nay, tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 4 năm 2022.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự hội nghị.
Và báo cáo thông tin cụ thể về hai dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Đó là luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thông tin một số nội dung lớn của dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh mục đích lớn nhất của cơ quan soạn thảo khi xây dựng luật là hướng tới việc tinh giản biên chế.
Giảm chi ngân sách, cụ thể hóa và tạo cơ sở pháp lý để đảm bảo thi hành quy định của Hiến pháp năm 2013 về quyền con người.
Quyền công dân, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, tương xứng hơn trong xây dựng hoạt động quản lý sử dụng các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Góp phần phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật khác về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Khẳng định việc kiện toàn lực lượng bảo vệ dân phố, lực lượng công an xã bán chuyên trách và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng hiện nay sẽ đảm bảo không làm tăng số lượng người hoạt động.
Không làm tăng chi ngân sách mà kiện toàn, tinh gọn, thống nhất một đầu mối, khắc phục được những chồng chéo mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng.
khẳng định việc kiện toàn lực lượng bảo vệ dân phó lực lượng công an xã bán chuyên trách và các dân phó sẽ đảm bảo không làm tăng số lượng người hoạt động
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở và việc xây dựng dự luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Là nhằm cụ thể hóa cái rất rõ nghị quyết 12 của Bộ Chính trị vừa mới ban hành.
Thông tin về sự cần thiết ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ về cơ sở pháp lý và thực tiễn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh việc hoàn thiện thể chế pháp luật trong lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt thống nhất của Đảng, Nhà nước trong thời gian qua, là sự cụ thể hóa hiến pháp.
Để giải quyết những vấn đề thực tiễn về trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Theo thống kê, từ năm 2009 đến năm 2021, toàn quốc đã xảy ra hơn 361.600 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết hơn 113.800 người, bị thương gần 357.000 người.
Tình trạng vi phạm khi tham gia giao thông vẫn còn diễn ra phổ biến.
Các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông đường bộ diễn biến hết sức phức tạp.
Đã phát hiện xử lý hơn 40.000 vụ vi phạm pháp luật hình sự trên tuyến giao thông.
Tình hình nêu trên cho thấy an ninh con người trong lĩnh vực giao thông đường bộ chưa được đảm bảo.
Và đây cũng chính là góc độ tiếp cận của cơ quan soạn thảo xây dựng luật với mục tiêu cuối cùng là bảo vệ tính mạng.
Tài sản, quyền con người khi tham gia giao thông.
Chúng ta có thể hình dung là luật giao thông đường bộ năm 2000.
Là được quy định một cái bộ luật nhưng mà điều chỉnh đồng thời ba cái lĩnh vực.
Đó là cái lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thứ hai là lĩnh vực về hạ tầng đường bộ.
Và thứ ba là vận tải đường bộ.
Như vậy trong một cái đạo luật mà quy định cả ba cái lĩnh vực có cái tính độc lập.
Như vậy thì trong các cái quy định chi tiết đang còn có rất nhiều vấn đề bất cập không được điều chỉnh.
Và sau này chúng ta phải sử dụng các cái văn bản dưới luật để điều chỉnh.
Và điều chỉnh những cái văn bản dưới luật này nó liên quan đến hạn chế.
Các cái vấn đề hạn chế của quyền con người, quyền con người.
Ví dụ như là khi xảy ra một vụ tai nạn giao thông thì các lực lượng chức năng cần phải khoanh vùng.
Cắt đường chẳng hạn, tôi nói chỉ một cái hành vi cắt đường thôi.
Cô lập cái đường đấy để đảm bảo cho cái việc khám nghiệm và xử lý cái hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Nó cũng là liên quan đến cái.
Ảnh hưởng đến cái quyền con người, quyền đi lại của con người.
Thì cái việc xử lý tai nạn giao thông không được quy định trong luật giao thông đường bộ.
Mà được quy định bằng các cái nghị định và thậm chí là thông tư.
Và thông tư của Bộ Giao thông Vận tải cũng có, thông tư của Bộ Công an cũng có.
Và những cái thông tư này thì không được rà soát để điều chỉnh.
Có những mặt nó chồng lấn, có những mặt thì không đề cập.
Do đó cũng rất khó khăn cho cái lực lượng thực hiện chức năng.
Phần nào ảnh hưởng đến cái việc đảm bảo thực hiện quyền con người.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ tập trung điều chỉnh 6 nhóm chính sách.
Trong đó so với luật giao thông đường bộ năm 2008.
Dự thảo luật đã cụ thể hóa những biện pháp cơ chế tổ chức giao thông an toàn.
Phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông.
Và khắc phục các bất cập là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Đồng thời quy định về trách nhiệm của người điều khiển phương tiện.
Người liên quan và người có mặt tại hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Phát hiện, tiếp nhận, xử lý tin báo, cứu nạn cứu hộ tai nạn giao thông.
Điều tra, giải quyết, thống kê tai nạn giao thông.